Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao Sở Giao thông Vận tải hoàn chỉnh dự thảo đề án.
Phát triển kết cấu hạ tầng giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trình Ubnd tp trong tháng 6.
Nội dung dự thảo cần bổ sung, làm rõ số liệu và đánh giá toàn diện.
Các yếu tố ảnh hưởng đến hệ thống giao thông vận tải tp hcm.
Trong đó, lưu ý đến việc gia tăng dân số, phát triển kinh tế xã hội.
Các loại phương tiện giao thông, đặc trưng về giao thông đường thủy nội địa.
Khả năng đáp ứng của hệ thống giao thông hiện hữu, thực tế đầu tư cho hạ tầng giao thông.
Trong những năm qua. Từ đó dự báo và định hướng phát triển hệ thống giao thông vận tải.
Trong tương lai theo hướng hiện đại, đồng bộ và thông suốt.
Đồng thời nghiên cứu nhiều hình thức, chính sách huy động nguồn lực để đầu tư phát triển.
Kết cấu hạ tầng giao thông, ưu tiên nguồn lực cho đầu tư khép kín các đường vành đai.
Các tuyến đường sắt đô thị, đường trên cao và hệ thống giao thông khu vực cửa ngõ thành phố.